Thưa quý vị, như chúng tôi đã đề cập, ngày lễ Giáng sinh cũng như là một số ngày lễ khác như là Phục sinh đều không có nguồn gốc từ nước ta.
Tuy nhiên, từ khi được truyền vào Việt Nam, nó đã góp phần làm phong phú thêm đời sống tâm linh và sinh hoạt văn hóa của người dân.
Thông qua đó thì người dân dù theo đạo hay là không theo đạo đều có dịp hiểu và đoàn kết với nhau hơn.
Vâng ạ, và bầu không khí rộn ràng đón ngày lễ này vào đêm qua thì cũng đã cho thấy Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện để nhân dân được tự do tham gia các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng.
Là một minh chứng về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam đã và đang được đảm bảo.
Và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi góc nhìn này trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Đêm Giáng sinh đúng dịp cuối tuần, thời tiết thuận lợi nên các địa điểm thân quen mỗi dịp lễ lớn của Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh.

Đông nghịt người dân và du khách đổ về vui chơi, chụp ảnh và dự lễ ở nhà thờ.
Người lớn, trẻ em, người Việt hay người nước ngoài, người theo đạo hay không theo đạo, tất cả đều hòa vào chung không khí náo nức và cầu mong những điều tốt đẹp nhất.
Chúc Giáng sinh an lành và ấm áp đến mọi gia đình.
Chúc mọi người cả nước đón Giáng sinh an lành, hạnh phúc bên người thân, gia đình.
Dù cuộc sống có ra sao đi nữa thì hòa vào niềm vui, mong ước điều an lành trong đêm Giáng sinh của tất cả mọi người là hoàn toàn chính đáng.
Tuy năm qua kinh tế có những lúc khó khăn, nhưng đất nước bình yên chắc chắn sẽ là động lực cho phát triển những năm tiếp theo.
Theo cư dân mạng, các ngày lễ công giáo như Giáng sinh, Phục sinh đã góp phần làm phong phú thêm đời sống tâm linh.
Và sinh hoạt văn hóa của người dân thông qua sinh hoạt văn hóa tâm linh cộng đồng.
Người dân là những người theo đạo hay không theo đạo có dịp hiểu và đoàn kết nhau hơn.
Giáng sinh là theo đạo Thiên Chúa và bắt nguồn từ Âu Châu.
Mà người Âu đêm Giáng sinh, họ bắt đầu từ 18 giờ tính giờ địa phương của từng quốc gia.
Còn ở ta, ai ai cũng đổ ra đường chung vui như thế này, đúng là phong cách riêng.
Nhưng quan trọng nhất, ai cũng vui vẻ, hân hoan là được rồi.
Việt Nam là vậy đó, cứ vui là được, không phân biệt hay kỳ thị người có đạo hay không có đạo.
Chỉ cần sống hòa đồng, vui vẻ, đoàn kết là được rồi.
Là người con của Phật, chúng ta vui mừng với tất cả, chia sẻ niềm vui với tôn giáo bạn.
Xin gửi lời chúc mừng Giáng sinh an lành nhất tới mọi người.
Vượt qua 2 năm ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, được chung vui bên nhau đón ngày lễ lớn như thế này.
Thật quá tuyệt vời, đâu cần phân biệt lương giáo.